Thưa quý vị, tham gia đánh bạc đã là hành vi vi phạm pháp luật và đáng lên án hơn là khi bị bắt giữ.
Các đối tượng còn manh động tấn công vào lực lượng công an để giải vây cho đồng bọn.
Vụ việc liên tiếp xảy ra trên địa bàn huyện Chợ Mới và huyện Phú Tân, tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Những hành vi chống người thi hành công vụ này rõ ràng đang xem thường pháp luật.
Và chắc chắn sẽ có những bản án thích đáng, nghiêm trị dành cho những đối tượng côn đồ.
Này. Ngày 12 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Bất ngờ ập vào triệt xóa một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và bắt được một đối tượng.
Thấy đồng bọn của mình bị bắt, Nguyễn Phúc Hậu, tự Hậu Gà, 34 tuổi, Nguyễn Trí Hải, 21 tuổi.
Và Châu Thái Duy, 22 tuổi, cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cùng một số người ở gần đó lao đến hành hung Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An và lực lượng làm nhiệm vụ. Một bên thì kéo áo nắm cổ, giằng co là khoảng 7-8 người và số đối tượng bên ngoài còn nữa, nó rất là đông. Bằng cái biện pháp nghiệp vụ thì tôi cố gắng thì xử lý tốt vấn đề, anh em giải dây với nhau thì trong khoảng cỡ tầm 10 phút thì anh em đã, công an của mình đã thoát được ra ngoài, thì số đối tượng đó vẫn còn bám đuổi theo để tấn công tiếp. Tôi có báo chỗ lãnh đạo công an huyện chi viện lực lượng.
Thay cho thái độ hung hãn, manh động.
Khi phải đối mặt với vòng lao lý, các đối tượng lại tỏ ra ăn năn, hối cải trước hành động của mình. Trong lúc em đang cảnh giới bên ngoài thì em thấy có lực lượng cảnh công an đang tuần tra chạy lại đường ấp chiến lược đứng ở bên ngoài. Sau đó em có chạy.
Xe ra ngoài dựng ngoài trước nhà, bước vào tham gia xô đẩy anh Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Em thấy hành vi của em là sai trái, rất mong được pháp luật khoan hồng để sớm trả về với gia đình.
Chỉ sau một thời gian ngắn thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Phúc Hậu, Chí Hải và Thái Duy.
Hiện nay, cơ quan điều tra cũng đã mở rộng điều tra để bắt thêm một số đối tượng có liên quan trong việc chống người thi hành công vụ.
Sau khi sự việc xảy ra.
Cơ quan điều tra đã họp bàn thống nhất với Viện Kiểm sát nhân huyện, Tòa án nhân huyện, xác định đây là một vụ án điểm.
Chúng tôi nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ để đem ra xét xử lưu động nhằm mục đích là phòng ngừa, răn đe, giáo dục chung cho toàn xã hội.
Được công an xã mời về làm việc vì có mặt tại một tụ điểm đá gà. Nguyễn Văn Linh, sinh năm 1990.
Cư trú ấp Bình Thành, xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Không những không chấp hành mà còn lớn tiếng cự cãi với lực lượng công an xã.
Lúc này, để giải cứu cho Linh, Trần Văn Sinh, người địa phương đã dùng kéo nhọn tấn công và gây thương tích nặng cho ba đồng chí công an xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Không lâu sau đó, Linh bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ và Sinh bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Những vụ việc chống người thi hành công vụ sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đồng thời qua đó nhằm cảnh tỉnh, răn đe những đối tượng thiếu ý thức, xem thường lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.